Cơn bão số 1 đổ bộ vào các tỉnh Bắc Bộ nước ta từ đêm ngày 27 tháng 7 kéo dài đến sáng ngày 28 tháng 7, gây nhiều thiệt hại về người và tài sản.
Theo tổng hợp của Văn phòng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, tổng thiệt hại do bão số 1 gây ra đã lên đến gần 3.500 tỷ đồng.
Theo đó, thiệt hại về người có 4 người chết, 88 nhà bị đổ sập hoàn toàn, 32.102 nhà bị tốc mái hư hỏng, 5.620 nhà bị ngập nước, 91 tàu thuyền bị chìm hư hỏng.
Trên 216 ha lúa bị ngập, trên 27 ha rau màu bị hư hại, trên 14 hectare cây trồng lâu năm, hàng năm và cây ăn quả bị gãy đổ, làm giảm năng suất.
Trên 60 cây xanh bị đổ gãy, trên 77 con gia súc, gia cầm bị chết, cuốn trôi, gần 9 ha.
Và trên 12 lồng bè nuôi trồng thủy sản bị thiệt hại, trên 13 mét khối đất đá bị sạt lở, trên 1 mét đê kè bị sạt lở, trên 36 mét kênh mương bị hư hỏng, hơn 16 cột điện bị gãy đổ.
Hiện nay các ngành và địa phương đang tích cực khắc phục hậu quả của bão số 1.
Tính đến hết ngày 31 tháng 7, tại các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ đã khắc phục thoát úng được cho gần 150.000 ha lúa, chỉ còn khoảng 60.000 ha đang bị ngập và sẽ cố gắng thoát úng cho lúa trong thời gian sớm nhất.
Đối với diện tích thủy sản, rau màu và cây ăn quả, các địa phương đang hướng dẫn người dân cách khắc phục và phục hồi sản xuất để giảm thiểu thấp nhất thiệt hại.